Thưa quý vị, cùng với nỗ lực sản xuất và nghiên cứu vaccine COVID-19, thì Việt Nam đã liên tục nhận về các lô vaccine để thực hiện chiến dịch tiêm chủng bao phủ toàn dân với mong muốn là sớm ngăn chặn và đẩy lùi đại dịch.
Tuy nhiên thì không ít người cho rằng đã tiêm vaccine thì không có nguy cơ mắc COVID-19 hoặc có thể tự do, không cần phòng chống dịch.
Vậy người dân nên nhìn nhận đúng về vaccine COVID-19 ra sao trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay?
Chúng tôi xin mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thống kê mới nhất của Bộ Y tế, trên toàn quốc đã thực hiện tiêm 1.038.741 liều vaccine phòng COVID-19 đợt 1 và 2 tại các tỉnh, thành phố cho các đối tượng có nguy cơ cao là các lực lượng tuyến đầu chống dịch và người dân trong khu vực có dịch.
Trong đó, số người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín là 28.529 người.
Theo các chuyên gia y tế, những người đã tiêm vaccine vẫn.
Cần thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Bây giờ khi người ta nói đến vaccine covid, người ta bàn đến cái câu chuyện là phòng được các thể nặng và cái tình trạng nặng để dẫn đến phải nhập viện.
Sau khi tiêm vaccine đủ liều, đủ mũi thì nó sẽ không để bị nhiễm nặng, không để bị bệnh nặng và không đến mức phải tử vong.
Mặt khác, vaccine covid mười chín không bảo vệ tuyệt đối, nhất là khả năng bảo vệ việc mang mầm bệnh.
Điều này có nghĩa là một số người đã tiêm vaccine có thể không bị mắc bệnh.
Nhưng vẫn có khả năng trở thành người mang virus và lây bệnh cho người khác.
Trước thực trạng dịch như thế này thì không có bài toán nào giải quyết được dịch là bài toán 5K cộng với lại vaccine. Thì.
Chỉ có 5K không chúng ta cũng chưa an toàn được.
Nhưng chúng ta cộng với vaccine nữa thì chúng ta sẽ thực hiện được an toàn tiêm vaccine cho Tổ quốc, toàn quốc và đồng nghĩa với nó là sẽ kiểm soát được dịch.
Bên cạnh nỗ lực đẩy mạnh tiêm vaccine covid mười chín.
Bộ Y tế còn tăng cường giám sát chặt.
Chẽ việc bảo quản và vận chuyển vaccine đảm bảo chất lượng tốt nhất từ khâu tiếp nhận, vận chuyển cho đến tận bàn tiêm.
Đảm bảo tiêm chủng an toàn, đúng đối tượng, xử lý nhanh chóng và hiệu quả các trường hợp phản ứng sau tiêm nếu có.
Chúng tôi đặt yêu cầu đầu tiên là sự an toàn trong tiêm chủng và đã chỉ đạo các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Các hệ thống y tế trên địa bàn khi thực hiện cái việc này thì phải đảm bảo những cái quy định của Bộ Y tế thông qua cái việc bố trí các khu vực.
Khám sàng lọc, khu vực tiêm chủng, khu vực theo dõi sau tiêm.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín là sự đầu tư rất lớn của chính phủ để phòng chống dịch covid mười chín hiệu quả.
Góp phần đạt mục tiêu kép bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe người dân trên cả nước và bảo đảm phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vì vậy, người dân đủ điều kiện sức khỏe và là đối tượng ưu tiên nên tham gia tiêm vaccine đầy đủ để có thể xây dựng một hàng rào miễn dịch cộng đồng chống lại đại dịch.